các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo. Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, việc triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân đến nay đã đạt được kết quả quan trọng, nhiều nhiệm vụ, hạng mục công việc hoàn thành và vượt tiến độ.
Đến nay đã thu nhận hơn 48 triệu hồ sơ cấp căn cước, đạt 96,3% mục tiêu đề ra.
Kết quả rà soát làm sạch dữ liệu qua phần mềm đạt 67,47%.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá, đề xuất các giải pháp để hoàn thành mục tiêu làm sạch 100% dữ liệu theo kế hoạch đề ra và duy trì việc bảo đảm dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng

Phải làm vững chắc từng bước, rút ngắn quy trình thủ tục nhưng phải đúng pháp luật. Khẩn trương đẩy nhanh cái tiến độ làm sạch dữ liệu theo đúng kế hoạch của Bộ và duy trì thường xuyên cơ chế bảo đảm dữ liệu đúng đủ sạch sống một cách bền vững lâu dài. Đây là một yêu cầu rất quan trọng. Đấy. Chúng ta không thể có.
Tinh thần là phải rất sức khẩn trương, quyết liệt, làm đến đâu chắc đến đó theo phương pháp cuốn chiếu, không được nóng vội làm ẩu, nghiêm cấm cái việc hời hợt đối phó trong việc làm sạch dữ liệu.
Đề nghị các đồng chí giám đốc phải chịu trách nhiệm về việc làm sạch dữ liệu dân cư tại địa phương mình. Đấy. Để khi sau này mà khi mà kết nối đấy, phục vụ cho cái kết nối chung trong chính phủ điện tử, nếu có sai sót thì lãnh đạo bộ sẽ xem xét trách nhiệm của các đồng chí giám đốc.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý, trong quá trình tiến hành thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho công dân phải tuân thủ chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, yêu cầu của Bộ Y tế để bảo đảm thực hiện có hiệu quả song song hai nhiệm vụ là bảo đảm tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân và phòng chống dịch COVID-19.
Các đơn vị địa phương phải hết sức lưu ý công tác bảo đảm an ninh an toàn dữ liệu dân cư, rà soát, bố trí đủ lực lượng để vận hành hai dự án và đáp ứng yêu cầu triển khai luật cư trú sửa đổi, nhất là nhân lực tại công an cấp xã.
Cũng để bảo đảm yêu cầu bắt đầu từ ngày 1 tháng 7, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an triển khai xây dựng sẽ kết nối chia sẻ cơ sở dữ liệu cùng với các bộ ngành.
Hiện Bộ Công an đang tập trung thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ trong công tác làm sạch dữ liệu, đảm bảo dữ liệu dân cư phải đúng, đủ, sạch, sống.
Trong đó thì đối với một số địa phương còn gặp khó trong công tác làm sạch dữ liệu này, Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội kịp thời tổ chức đoàn công tác về cơ sở.
Nhằm có những hướng dẫn cụ thể đảm bảo tiến độ chung việc thực hiện hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hà Giang.
Hà Giang có trên 890.000 dữ liệu phải làm sạch.
Tuy nhiên, tính đến ngày 25 tháng 5, công tác làm sạch mới đạt được 36,92%, bị chậm tiến độ so với chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Thực tế kiểm tra tại Công an xã Quảng Ngần và Công an huyện Vị Xuyên, đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã chỉ rõ những nguyên nhân đối với kết quả làm sạch dữ liệu qua phần mềm.
Trong đó, nhấn mạnh trách nhiệm của việc nuôi sống dữ liệu.
Trong việc cập nhật, điều chỉnh, xác thực thông tin.
Muốn có được điều này thì việc làm sạch dữ liệu phải chính xác tuyệt đối ngay từ cơ sở.
Cái dữ liệu thường xuyên, nhất là đối với các dữ liệu liên quan đến của tư pháp, Bộ Tư pháp chuyển, cũng như một số cái mà chúng tôi đang vướng mắc trong cái DC01 hiện nay, thì báo cáo đồng chí thì hiện nay chúng tôi sẽ đang cố gắng là chỉ đạo tăng cường thêm cái lực lượng cho cái lực lượng này, tuyển chọn và làm sao rà soát trên toàn công an huyện và đề xuất bổ sung thêm, cũng như các đồng chí chia ca và làm cố gắng làm sao chúng tôi đạt được cái chỉ tiêu 100%.
Nhưng cái kết quả quan trọng nhất đối với chúng tôi là chỉ tiêu đó là phải có sự chính xác tuyệt đối.
Tại buổi kiểm tra, đoàn công tác cũng đã chỉ rõ những nguy cơ nếu Hà Giang không theo kịp tiến độ công tác làm sạch dữ liệu.
Chia sẻ với những khó khăn do đặc điểm địa hình khu vực dân cư, trên cơ sở đó đã tháo gỡ ngay những vướng mắc của địa phương.
Trong đó nhấn mạnh việc triển khai nghiêm túc theo hướng dẫn thực hiện công tác làm sạch theo điện của Bộ Công an.
Và tiến hành phân luồng thời gian bảo đảm tốc độ truy cập hệ thống.
Việc huy động tổng lực nguồn nhân lực cũng như tăng cường công tác kiểm tra, phúc tra xuống tận cơ sở.
Kịp thời xử lý đối với những trường hợp không thực hiện đúng theo quy định công tác làm sạch dữ liệu.
Là giải pháp quan trọng Công an tỉnh Hà Giang cần tập trung trong thời gian tới.
Với cái đảm bảo theo đúng yêu cầu bốn yếu tố đúng đủ sạch sống thì chỉ đạo công an các xã.
Phải rà soát, kiểm tra, kiểm chứng và làm sao mà cái dữ liệu nó phải sạch nhất, đúng nhất.
Ví dụ như là vừa rồi chúng tôi tiếp nhận cấp cái căn cước công dân.
Từ cấp căn cước thì chúng tôi mới bổ sung điều chỉnh những thông tin ở trong DC1 và DC2.
Và tiếp tục thu thập cái DC1.
Với cái công tác chỉ đạo đối với lại công an 63 địa phương là thu thập cập nhật.
Cũng như là về theo cái phương châm đúng, đủ, sạch, sống để làm sao đó cái cơ sở dữ liệu của chúng ta.
Đến với lại các ngành, chia sẻ đối với lại các ngành.
Là phục vụ nhân dân một cách tốt nhất.
Theo kế hoạch, đến trước ngày 1 tháng 7, Hà Giang phải hoàn thành công tác làm sạch dữ liệu 100%.
Thời gian không còn nhiều, khối lượng chỉ tiêu còn lớn.
Đòi hỏi Hà Giang cần có nhiều giải pháp tổng lực hơn trong công tác làm sạch dữ liệu.
Không vì tiến độ mà ảnh hưởng đến chất lượng, bảo đảm dữ liệu của toàn bộ công dân Hà Giang.
Phải đúng, đủ, sạch, sống trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về.